Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa bắt tạm giam ông Lê Tấn Hùng.
Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và để có cái nhìn rõ hơn về những vi phạm của ông Lê Tấn Hùng.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phần tổng hợp của chúng tôi ngay sau đây.
Trước khi bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố, bắt tạm giam.
Ông Lê Tấn Hùng đã bị Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh đình chỉ công tác do có các sai phạm.
Được thanh tra thành phố, kiểm toán nhà nước và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố kết luận.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, vi phạm của ông Lê Tấn Hùng kéo dài.
Thiếu trách nhiệm khắc phục hậu quả, không đủ phẩm chất để tiếp tục lãnh đạo điều hành Sagri.
Bản kết luận thanh tra số 38 của thanh tra tp hcm đã chỉ ra nhiều sai phạm.
Tại Sacri trong thời kỳ ông Lê Tấn Hùng lãnh đạo.
Theo đó, Sagri đã dùng gần 8 tỷ đồng để thuê mặt bằng số 123 Trương Định.
Quận 3 làm văn phòng làm việc của tổng công ty và các công ty thành viên chưa đúng với quy định.
Sagri và các đơn vị thành viên đang quản lý và sử dụng 46 mặt bằng nhà đất với hơn 1.900 ha.
Trong đó có 11 mặt bằng nhà đất được hợp tác kinh doanh khai thác.
Giữ hộ hàng hóa nhưng thực chất là cho thuê lại một phần hoặc toàn bộ diện tích.
Từ năm 2003, nông trường Phạm Văn Cội thuộc công ty trách nhiệm hiểu hạn một thành viên.
Bò sữa thành phố, thành viên của Sagri, ký hợp đồng gia công trồng hoa, cây cảnh xuất khẩu.
Với công ty cổ phần Phong Lan với diện tích 5 hectare, thời hạn hợp đồng 25 năm.
Tuy nhiên, từ năm 2011, công ty Phong Lan không thực hiện nghĩa vụ tài chính.
Với công ty trách nhiệm hiểu hạn một thành viên bò sữa thành phố.
Mà tự ý giao phần đất này cho công ty cổ phần thương mại nông lâm nghiệp Bình Minh 2 sử dụng.
Sagri được thành phố giao quản lý nhiều quỹ đất nhưng sử dụng khai thác không hiệu quả.
Dẫn đến việc thay đổi chủ đầu tư dự án, tự ý cho thuê đất sai quy định.
Không báo cáo Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Công ty trách nhiệm hiểu hạn một thành viên bò sữa thành phố được thành phố giao đất.
Nhưng cho cán bộ công nhân viên mượn để trông cỏ mà không có hồ sơ pháp lý liên quan.
Với diện tích lên tới 27 hectare, sau đó 15 hộ nhận khoán đã tự ý sang nhượng cho 103 hộ.
Hiện nay, tổng diện tích đất của công ty trách nhiệm hiểu hạn một thành viên bò sữa thành phố.
Đang bị các hộ dân tranh chấp lấn chiếm là hơn 212.000 m hai.
Dẫn đến doanh nghiệp phải giải quyết tranh chấp với hộ dân ngay trên phần đất được thành phố giao quản lý.
Không chỉ buông lỏng, sai phạm trong quản lý đất công.
Ông Lê Tấn Hùng còn ký khống, chi khống 13 tỷ đồng cho hàng chục cán bộ.
Người lao động của Sagri học tập ở nước ngoài.